các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng. Một tụ điểm dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Bến Tre phối hợp với phòng cảnh sát cơ động và công an huyện Mỏ Cày Nam triệt xóa. Trưa ngày 11 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Xảy ra tại phần đất vườn ở ấp An Thạnh Đông, xã Thạnh Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Nhìn thấy lực lượng công an vào hiện trường, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được 12 đối tượng có liên quan.
Cùng với số tiền gần 156 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị can Trần Văn Dũng sinh năm 1996, trú tại thôn Đại Tảo, xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Quá trình điều tra xác định Trần Văn Dũng đã dùng thủ đoạn sao chép các tin bài trên mạng xã hội Facebook.
Về các cháu có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật, bị chết thương tâm.
Sau đó đăng tải lên các tài khoản Facebook.
Do Dũng quản lý, kèm số tài khoản ngân hàng, mục đích kêu gọi người dân, các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân.
Gửi tiền từ thiện vào tài khoản của Dũng để ủng hộ các hoàn cảnh khó khăn này.
Sau đó Dũng đã chiếm đoạt số tiền ủng hộ sử dụng vào mục đích cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đề nghị người dân nào đã chuyển tiền cho Trần Văn Dũng.
Thì liên hệ điều tra viên Phan Hồng Vinh, số điện thoại 0984 940 166 để được giải quyết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối với bị cáo Dương Quốc Hoàn, sinh năm 1995, trú tại xóm Tổng Mòng, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Và La Văn Tăng, sinh năm 1991, trú tại xã Kiên Lao, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 4, tổ công tác của phòng an ninh đối ngoại công an tỉnh Cao Bằng.
đang làm nhiệm vụ tại xã cao trương huyện trùng khánh tỉnh cao bằng
Huyện Trùng Khánh phát hiện bắt quả tang Dương Quốc Hoàn điều khiển xe mô tô.
Chở hai người Trung Quốc đến xóm Bản Quang, xã Quốc Toản để cùng với bốn người Trung Quốc khác đã được Hoàn trợ giúp.
Nhập cảnh trái phép trước đó đi sâu vào nội địa Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Hoàn được một người đàn ông Trung Quốc thuê đón 6 người.
Tại khu vực biên giới xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng để đến tỉnh Bắc Ninh với giá 100 nhân dân tệ một người.
Cùng ngày, đối tượng La Văn Tăng cũng được một người Việt Nam sống tại Trung Quốc thuê đón nhóm 6 người này tại tỉnh Bắc Ninh.
Và đưa đến thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh với giá 3 triệu đồng.
Sau khi biết vụ việc đã bị phát hiện, vào ngày 22 tháng 7, đối tượng Tăng đã đến cơ quan an ninh điều tra công an huyện Bắc Giang để đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 6 năm tù đối với Dương Quốc Hoàn và 5 năm tù đối với La Văn Tăng.
Về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Chiều ngày 13 tháng 12, tại một nhà dân ở xóm 6 xã Nghi Phú, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Xảy ra một vụ nổ khiến cho một người đàn ông bị thương nặng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, người dân ở xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Nghe một tiếng nổ như bom từ phía căn nhà gia đình một người đàn ông 33 tuổi ở tại xóm 6.
Khi người dân chạy sang kiểm tra thì mọi người phát hiện nạn nhân đang nằm dưới nền nhà, người bê bết máu.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương và bị bỏng nặng.
Tại hiện trường có rất nhiều giấy vụn và mùi thuốc nổ.
Ngay sau sự việc xảy ra, công an xã thành phố Vinh đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, Điện Biên được ví là một trong những thủ phủ của cây lá ngón.
Và ở huyện vùng cao Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, mỗi năm có hàng chục người tử vong vì ăn lá ngón.
Cây lá ngón trở thành nỗi ám ảnh của chính quyền và người dân nơi đây.
Được đi học, cho nên là xuất phát từ kinh tế, không đủ ăn, không đủ mặc.
Cho nên là bức xúc từ cái đó thì thà chết cho xong, cho nên sử dụng lá ngón.
Theo lực lượng công an huyện Mường Nhé cho biết, có những trường hợp dù được tuyên truyền, giải thích vận động nhiều lần.
Nhưng cứ mỗi khi gia đình xảy ra mâu thuẫn là người dân lại tìm tới lá ngón.
Trường hợp của bà Hạng Thị Súa tại xã Mường Tong là một ví dụ điển hình khi đã 5 lần tìm tới cái chết bằng lá ngón.
Chồng hay uống rượu, không làm việc nhà, về lại chửi mắng vợ.
Nói nhiều lần không nghe nên mỗi lần như vậy buồn, không muốn sống, ăn lá ngón để không phải khổ nữa.
Thế nhưng không phải ai cũng may mắn như trường hợp của bà Hạng Thị Súa, được gia đình đưa đi cứu chữa kịp thời.
Theo thống kê, trong một năm qua, chỉ riêng tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã có gần 30 trường hợp tử vong vì loại cây này.
Đa số các trường hợp tự tử đều là người dân tộc Mông ở các bản vùng cao.
nói nhiều lần không nghe nên mỗi lần như vậy buồn không muốn sống ăn lá ngón để không phải khổ nữa

Chắc chắn cán bộ, chính quyền nơi đây sẽ còn mất rất nhiều thời gian, công sức để có thể xóa bỏ vấn nạn này.
Thưa quý vị, những số báo ra sáng nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trên báo Kinh tế và Tô thị thông tin, qua 2 tháng thực hiện, nghị quyết 128 NQCB của Chính phủ đã tạo luồng sinh khí mới cho doanh nghiệp.
Khi hoạt động sản xuất, kinh doanh, di chuyển của người lao động.
Đang dần trở lại trạng thái bình thường mới, kinh tế khởi sắc rất là rõ và niềm tin của người dân vào doanh nghiệp, khả năng phục hồi rất là cao.
Theo thông tin ngày 11 tháng 10, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 nhằm thực hiện mục tiêu kép bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân.
Song song với khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới sớm nhất có thể.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam Eurocham Nguyễn Hải Minh, Nghị quyết 128 NQCP đã thay đổi.
Toàn bộ quan điểm phòng chống dịch của chính phủ từ không covid mười chín sang thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phù hợp với bối cảnh thực tế và yêu cầu phát triển kinh tế.
Cộng đồng doanh nghiệp đã thể hiện tinh thần đoàn kết, chung tay chia sẻ có trách nhiệm với chính phủ, chính quyền địa phương.
Tin tưởng về khả năng phục hồi phát triển kinh tế xã hội mạnh mẽ của Việt Nam thời gian tới.
Việt Nam vẫn sẽ là điểm đến đầu tư an toàn, hấp dẫn và tiềm năng đối với các nhà đầu tư.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin, Sở Tư pháp Hà Nội đã công bố mức xử phạt đối với 53 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có 43 hành vi áp dụng xử lý hành chính và 10 hành vi áp dụng xử lý hình sự.
Theo thông tin, dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc do lây nhiễm thứ phát tăng lên.
Theo Sở Tư pháp Hà Nội, trong 53 hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Có 43 hành vi áp dụng xử lý hành chính, chia ra làm 10 nhóm, sẽ có mức xử phạt từ 25 đến 40 triệu đồng.
Bên cạnh đó có 10 hành vi áp dụng xử lý hình sự liên quan đến vi phạm phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó mức phạt tiền cao nhất lên đến 200 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tù tối đa đến 20 năm hoặc tù trung thân.
Trên báo Lao động có bài viết đề cập đến việc.
Hiện đang điều trị F thể nhẹ tại nhà 10 ngày, nhưng vì sao cách ly F1 nửa tháng?
Theo thông tin trước việc Bộ Y tế đồng ý cho F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại Hà Nội điều trị tại nhà đủ 10 ngày.
Test nhanh âm tính được xác định khỏi bệnh. Chuyên gia y tế cũng đề xuất giảm thời gian cách ly tại nhà.
Cách ly tập trung cho các trường hợp F1 từ 14 ngày xuống 7 ngày để tránh gây nhiều phiền toái, tốn kém và lãng phí nhân lực.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ.
Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, tỷ lệ về việc F1 chuyển thành F0 giai đoạn gần đây là.
14,9%, bởi F1 mới chỉ là nhóm nghi ngờ nhiễm, trong khi chỉ từ 10 đến 15% trong số họ có thể thành F0, còn 85 đến 90% không vấn đề gì.
Do đó cần phân loại làm sao thật sát, bởi nếu bắt buộc cách ly tập trung hoặc cho ở nhà dài ngày sẽ gây nhiều phiền toái, tốn kém và lãng phí nhân lực.
phó giáo sư tiến sĩ nguyễn hoàng nguyễn huy nga nguyễn cục trưởng cục y tế tỷ lệ về việc f giai đoạn gần đây là mười bốn chín bởi phân loại làm sao thật sát tỷ lệ về việc f giai đoạn gần đây là mười bốn chín tỷ lệ về việc f giai đoạn gần đây là mười bốn chín
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây xin mời quý vị cập nhật những tin tức tiếp theo trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, kể từ ngày 13 tháng 12, Sở Y tế sẽ huy động 6.500 nhà thuốc tư nhân.
Trên toàn thành phố tham gia công tác phòng chống dịch Covid 19.
Một số nhà thuốc sẽ là cánh tay nối dài của trạm y tế.
Sau khi nhận các túi thuốc A, B, C sẽ phát cho các F0 điều trị tại nhà.
Từ trước đến nay, việc phát các túi A, B, C cho bệnh nhân Covid-19 điều trị tại nhà.
Được Sở Y tế tp hcm giao cho các trạm cố định và lưu động.
Tuy nhiên, do lượng F tăng, không đủ nhân viên y tế đem thuốc đến tận nhà cho người bệnh ngay lập tức.
Nên thành phố đã kêu gọi nhà thuốc tư nhân tham gia.
Theo Sở Y tế tp hcm, không phải 6.500 nhà thuốc trên toàn thành phố đều cấp thuốc cho F.
Mà địa phương nào cần thì Sở Y tế sẽ chỉ định nhà thuốc ở khu vực đó hỗ trợ.
Theo nguyên tắc, sở kiểm soát chặt các túi thuốc, tránh nhập nhằng mua bán thuốc và cấp miễn phí.
Bên cạnh đó, mỗi nhà thuốc sẽ là một tình nguyện viên truyền thông tư vấn.
và hướng dẫn chăm sóc sức khỏe f tại nhà.
Nếu người bệnh có triệu chứng nghi ngờ đến mua thuốc thì nhân viên nhà thuốc phải hướng dẫn họ.
Hoặc thân nhân liên hệ các trạm y tế cố định lưu động, tổ chăm sóc covid mười chín tại cộng đồng.
Trường học tại thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa đón học sinh từ ngày 13 tháng 12.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp, số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xem xét cung cấp kit test nhanh COVID-19 để xét nghiệm tầm soát F1 khi có F0 tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Trong tờ trình gửi thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc hỗ trợ que test nhanh COVID-19 cho cơ sở giáo dục.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp, Sở Giáo dục cho biết để sẵn sàng xử lý tình huống có ca nghi nhiễm tại trường.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, các trường phải tự chuẩn bị kit test nhanh covid mười chín.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát đối tượng F1 khi có ca nghi nhiễm.
Chi phí xét nghiệm tầm soát cho F1 là một trong những vấn đề khiến nhiều trường băn khoăn.
Quản lý các cơ sở giáo dục cho rằng khi tổ chức dạy học trực tiếp, trường học đối mặt nguy cơ F F1 thường xuyên.
Do đó, việc xét nghiệm nhanh cho học sinh, giáo viên là phổ biến liên tục.
Chi phí mua que test nhanh không nhỏ, trường lại không được huy động từ phụ huynh.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề xuất Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Cung cấp kit test nhanh covid mười chín để xét nghiệm tầm soát F1 khi có F tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Thưa quý vị, tại hội nghị của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Đồng Tháp mới đây.
Báo cáo ghi nhận khoảng 23% ca nhiễm COVID-19 là trẻ em, với tỷ lệ đang gia tăng.
Đây là con số đáng báo động so với thời điểm dịch bệnh bùng phát.
Vì sao lại có sự gia tăng như vậy? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Ngôi nhà liền kề đều có bệnh nhân Covid 19 và vừa hoàn thành điều trị.
Về tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà. Riêng gia đình này có 4 F0.
Trong đó có hai trẻ em 1 tuổi và 9 tuổi, nguồn lây từ người quen trong xóm.
Có đi qua nhà bên bà bác nào mà lúc đó là bà bác có bị rồi đó, rồi chắc cũng có cũng tiếp xúc á.
Thì bị dương tính 4 người luôn. Giờ dịch bệnh phức tạp, giờ hạn chế đi ra ngoài đường, tránh tiếp xúc với người khác. Bệnh nhân.
Covid 19 là trẻ em đang có xu hướng gia tăng ở hầu hết các địa phương ở Đồng Tháp.
Một trong những nguyên nhân được ngành chức năng nhận định đến từ thói quen sinh hoạt vui chơi của trẻ.
Trẻ thì nó hay tụ tập đi ra ngoài nó chơi, rồi không mang khẩu trang.
Cái thứ hai nữa là những bạn mà đi mà học online rồi đó, học chung á.
Thì nó sẽ có cái nguy cơ lây nhiễm rất là cao.
Cho nên thì người lớn mình thì mình có cái ý thức để mình giữ khoảng cách.
Mình mang khẩu trang, rồi khoảng cách 5K nó tuyệt đối.
Còn trẻ em thì nó không.
Không thể nào mà nó có cái ý thức cao như mình được.
Cho nên cái nguy cơ là dẫn đến bị nhiễm Covid rất là nhiều.
Còn tại huyện Lai Vung, cao điểm từ tháng 11 đến nay.
Toàn huyện ghi nhận 1.802 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có 419 bệnh nhân là trẻ em.
Tăng về số ca mắc mới và số trẻ em nhiễm bệnh.
Nguyên nhân mà tăng trong tháng 11 đến nay là do người lớn.
Lây truyền qua trẻ em.
Bởi vì người lớn thì đi làm ăn.
Rồi tiếp xúc nhiều nơi, nhiều người.
Cho nên khi về nhà đó đã bị nhiễm rồi.
Nhưng mà không hay.
Với cái lý do là đã tiêm hai mũi rồi, nó không có triệu chứng.
Nhưng mà đã lây nhiễm cho trẻ.
Khi trẻ có triệu chứng sốt ho.
Thì đem xét nghiệm thì trẻ đã nhiễm.
Như vậy thì địa phương với ngành chuyên môn cũng đã.

Chung trong gia đình thì người lớn cũng đã bị.
Ở độ tuổi này, trẻ em còn hạn chế trong việc tự bảo vệ mình trước nguy cơ dịch bệnh.
Nhiều trẻ dưới 12 tuổi chưa được trang bị lá chắn vaccine.
Nên nguy cơ nhiễm bệnh càng cao hơn.
Không ít trường hợp phụ huynh có kháng thể với virus.
Nhưng trẻ em sống chung nhà lại bị nhiễm bệnh.
Lúc này sự chủ động phòng bệnh trong sinh hoạt, giao tiếp với trẻ.
Của chính những người lớn sẽ trở thành lá chắn bảo vệ trẻ trước virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Người dân phát hiện một chiếc xe ô tô di chuyển trên đường với tốc độ cao.
Kéo theo một chiếc xe máy dưới gầm đang bốc cháy khiến cho nhiều người hoảng loạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên.
Người dân phát hiện chiếc xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 61A 98106.
Do một người đàn ông điều khiển di chuyển với tốc độ cao trên đường Nguyễn Trung Trực.
Hướng từ thành phố Rạch Giá đi Rạch Sỏi và kéo lê một chiếc xe máy đang bốc cháy.
Nhiều người đuổi theo một đoạn, chiếc xe máy bị rớt lại bên vệ đường, cháy một phần và vỡ nát.
Riêng xe ô tô tiếp tục di chuyển với tốc độ cao trên đường Ngô Thời Nhiệm.
Đến khu vực xã Thành Lộc, huyện Châu Thành, do đường hẹp mới dừng lại.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 7 chỗ có ba người lớn và một trẻ em trên xe.
Chiếc xe bị đập vỡ nát phần kính sau, đèn hậu và trầy xước xung quanh xe.
Người đàn ông điều khiển xe ô tô ngụ tỉnh Bình Dương cho biết, di chuyển từ khu vực cổng kênh Khục.
Phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá thì bất ngờ bị một nhóm người rượt đuổi tấn công.
Do hoảng loạn nên người này đã đạp ga bỏ chạy và va chạm với xe máy đang chặn trước đầu xe.
Lo sợ bị tấn công nên tài xế đã kéo lê chiếc xe máy trên đường và chạy đến khu vực trên.
Ngành chức năng tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, xác minh làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Mỹ Tho cho biết qua phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt quả tang một đối tượng chở hàng hóa có giá trị hàng trăm triệu đồng nhưng không có hóa đơn chứng từ.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Đối tượng bị bắt giữ là Danh Lan, sinh năm 1983, cư trú xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Theo đó, khi Lan đang điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 51C 73914 lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho thì bị lực lượng công an yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên xe chở nhiều hàng hóa như loa, âm ly, đầu đĩa DVD, CPU máy tính.
Mỹ phẩm, đồng hồ các loại, thiết bị nóng lạnh, máy điều hòa nhiệt độ các loại.
Số hàng hóa trên đều đã qua sử dụng, có tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Qua làm việc với lực lượng công an, đối tượng Lan đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản tạm giữ số hàng hóa vi phạm và tiếp tục thống kê điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 12 h 30 phút ngày 12 tháng 12, Công an huyện Xuân Lộc đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Triển khai lực lượng vây bắt quả tang 9 đối tượng đang đánh bạc trái phép dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực vườn điều ấp Trung Sơn, xã Xuân Trường.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 điện thoại di động, 9 con gà đá, 12 cuộn băng keo dùng để băng cựa gà.
Một cái cân loại 5 kg, một cựa bằng sắt, 29 xe mô tô các loại và số tiền 23,9 triệu đồng.
Sau khi được vận động, ngoài 9 đối tượng bị bắt quả tang, khoảng 15 giờ cùng ngày, hai đối tượng bỏ trốn đã ra đầu thú.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật và tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Lê Quang Long, 31 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, tối ngày 29 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai tuần tra trên địa bàn, khi đến tuyến đường 6B khu công nghiệp 1.
Tổ tuần tra bắt quả tang Long đang tàng trữ một gói ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 0,31 gram.
Qua đấu tranh, Long khai nhận bản thân nghiện ma túy, gói ma túy trên được một đối tượng chưa rõ lai lịch cho để sử dụng.
Được biết, bị can Lê Quang Long là đối tượng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc 2 năm.
Trong ngày 13 tháng 12, chương trình Trái tim yêu thương chính thức khởi động.
Bắt đầu hành trình bảo trợ hoàn cảnh trẻ em mồ côi vì Covid-19.
Nghệ sĩ nhân dân Kim Cương cùng với các mạnh thường quân dự kiến là sẽ đồng hành cùng với 200 trẻ.
Lo cho việc học hành, sinh hoạt cho đến khi các em đủ 18 tuổi.
Nhiều năm qua, nghệ sĩ nhân dân Kim Cương đã cùng nhà hảo tâm duy trì quỹ nghệ sĩ nhân dân Bảy Nam.
Hỗ trợ con em nghệ sĩ khó khăn.
Sau làn sóng dịch bệnh thứ tư, nhiều hoàn cảnh trẻ em mồ côi khi cha hoặc mẹ.
Hoặc cả cha mẹ qua đời vì Covid-19, nên nữ nghệ sĩ khởi xướng hành trình Trái tim yêu thương.
Khoảng 200 trẻ em, danh sách do Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm rà soát.
Sẽ được nguồn quỹ này bảo trợ 2 triệu đồng mỗi tháng, chăm lo học tập và sinh hoạt.
Nghệ sĩ nhân dân Kim Cương cũng vận động đội ngũ nghệ sĩ chăm lo tinh thần.
Mỗi nghệ sĩ tham gia sẽ thường xuyên gọi điện theo dõi tình hình của trẻ em.
Nghệ sĩ ưu tú Hữu Châu và nghệ sĩ Bình Tinh sẽ phụ trách vận động đồng nghiệp cho hoạt động này.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân không có phương tiện về quê ăn Tết.
Và đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong công điện vừa ban hành yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành, các tổ chức chính trị xã hội.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ chức năng, nhiệm vụ.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp. Tập trung tuyên truyền phổ biến quy định pháp luật.
Hướng dẫn kỹ năng về đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch COVID-19 khi tham gia giao thông cho người dân.
Trọng tâm tuyên truyền người dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, không phóng nhanh vượt ẩu, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Nhất là luôn đeo khẩu trang khi tham gia giao thông.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, tổ chức đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tuân thủ tuyệt đối các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ và người dân.
Trong đó tập trung kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi như vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chở quá tải trọng.
Có phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông và phòng chống dịch covid mười chín.
Giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến, tuyệt đối không để tình trạng hành khách không có phương tiện về quê trong dịp Tết.
Xử lý nghiêm tổ chức cá nhân có hành vi tăng giá vé trái quy định.
Có phương án ứng phó kịp thời hiệu quả khi phát sinh tình huống có người nhiễm covid mười chín.
Tại các đầu mối giao thông và trên phương tiện vận tải công cộng.
Trước tình trạng các hãng hàng không Việt Nam đang lâm vào tình trạng nguy hiểm, doanh thu giảm từ 80 đến 90%.
Dòng tiền thiếu hụt nghiêm trọng do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Lần thứ tư, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương hoàn thiện báo cáo tổng thể.
Giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không, báo cáo bộ trước ngày 15 tháng 12.
Trước đó, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét.
Chấp thuận và có văn bản kiến nghị chính phủ và quốc hội và các bộ ban ngành liên quan cho các hãng hàng không khác.
Vay gói tái cấp vốn từ 4 đến 6 tỷ đồng, lãi suất như đã thực hiện với Vietnam Airlines.
Hiệp hội này đề nghị điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Về mức tối thiểu trong biểu thuế bảo vệ môi trường được quy định tại Luật Thuế bảo vệ môi trường hiện hành.
Tức là về mức 1.000 đồng một lít.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã có quyết định tạm dừng triển khai cho phép vận tải hành khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Ngay trước khi văn bản cho phép này có hiệu lực.
Vào ngày 13 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ra văn bản tạm dừng triển khai.
Thực hiện công văn trước đó của Ủy ban nhân dân tỉnh này về việc cho phép hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Có hiệu lực từ giờ ngày 15 tháng 12.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu cũng chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tiếp tục theo dõi.
Rà soát nhu cầu thực tế của các đơn vị địa phương và các tỉnh thành phố bạn.
Cũng như là nhu cầu của ngành giao thông để thống nhất tham mưu.
Đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét quyết định trong thời gian tới.
Trên cơ sở phải phù hợp với tình hình thực tế của địa phương và đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 13 tháng 12 tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức khai giảng lớp tập huấn cấp giấy chứng nhận cảnh sát tuần tra.
Kiểm soát đường thủy khu vực phía Bắc cho cán bộ chiến sĩ cảnh sát đường thủy.
Thuộc Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông và Công an địa phương khu vực phía Bắc.
Tham dự lễ tập huấn gồm 223 đồng chí học viên.
Đợt tập huấn nhằm trang bị cho các học viên kiến thức của pháp luật.
Văn bản chỉ đạo của Bộ Công an liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Từ đó nâng cao hiệu quả thực thi pháp luật trong hoạt động tuần tra kiểm soát.
Và xử lý vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Phát biểu chỉ đạo tại lớp tập huấn, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu cán bộ chiến sĩ.
Chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, nội quy quy định của lớp học.
Đặc biệt là về phòng chống dịch COVID-19, quá trình học tập tích cực tương tác, trao đổi để đạt hiệu quả học tập cao nhất.
Thưa quý vị, mặc dù là không nằm trong vùng rốn lũ như là các địa phương ở hạ du sông Vu Gia, Thu Bồn.
Thế nhưng 3 năm trở lại đây, người dân thành phố Tam Kỳ phải sống chung với ngập lụt.
Tình trạng ngập úng diễn ra gần như thường xuyên vào mùa mưa, thậm chí là chỉ cần một trận mưa lớn.
Nhiều khu vực trên địa bàn thành phố đã bị ngập cục bộ.
Trước thực trạng đó, tỉnh Quảng Nam đang nỗ lực tìm giải pháp phù hợp.
Để chống ngập lụt cho thành phố Tam Kỳ và các vùng phụ cận.
Đây là hình ảnh thành phố Tam Kỳ sau đợt mưa lớn kéo dài 3 ngày vào cuối tháng 10 vừa qua.
Cả thành phố ngập sâu trong nước, có nơi ngập trên 3 mét.
Không chỉ ở các khu điểm dân cư mà ngay cả quốc lộ 1A cũng bị ngập nặng.
Tình trạng này xuất hiện khoảng 3 năm trở lại đây và càng ngày việc ngập càng dễ diễn ra.
Chỉ cần một đợt mưa lớn, khu vực nội thị của thành phố Tam Kỳ.
Lại luôn trong tình trạng phố biến thành sông, khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Ở đây là năm nếu mà mưa đến mùa mưa lũ.
Coi như nước mưa to là nước vô nhà, coi như lớn lớn lên đường thì ngập hết.
Nhòi vô khoảng cỡ 6 tấc, còn chuẩn bị chiếc thuyền, mình phương tiện đi ra đi vô.
Làm thế nào để chuyển lũ của các vùng phụ cận không đi vào nội ô Tam Kỳ.
Đây là cái giải pháp mà tôi cho rằng là.

Cái thứ hai có thể nói là cũng phải đánh giá lại cái việc ngập lụt trong nội ô của Tam Kỳ.
Để có giải pháp căn cơ về việc khơi thông các dòng chảy.
Cũng như khơi thông cái việc các hệ thống thoát nước.
Từ khu vực nội thị về các dòng sông một cách phù hợp nhất.
Việc đô thị của thành phố Tam Kỳ, tỉnh lỵ của Quảng Nam bị ngập sâu bất thường.
Những năm gần đây cho thấy những bất cập trong quá trình quy hoạch và phát triển đô thị.
Trong đó đặc biệt là những tuyến.
Thông qua sông khi xây dựng chưa tính đến các khẩu độ.
Lưu vực thoát lũ đã gây cản trở dòng chảy.
Bên cạnh đó, hạ tầng khớp nối giữa các kênh thoát lũ chưa đồng bộ.
Nhiều khu vực bị xuống cấp cũng khiến cho việc thoát nước gặp khó khăn.
Thời gian ngập lụt kéo dài.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với nhiều đơn vị liên quan để nỗ lực khắc phục tình trạng này.
Chúng tôi đang phối hợp với Đại học Bách khoa Đà Nẵng và các đơn vị liên quan để sớm sơ bộ đánh giá được.
Nguyên nhân gây nên cái ngập lụt thành phố Tam Kỳ trên cơ sở đánh giá tổng thể và toàn diện các cái lưu vực có liên quan.
Bên cạnh cái đề tài đó thì chúng tôi cũng làm việc với Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Châu Á.
Trong quá trình họ tài trợ cho các dự án phát triển của tỉnh Quảng Nam thì chúng tôi cũng đề cập vấn đề này.
Để họ đưa ra những cái tư vấn độc lập của quốc tế đánh giá cái nguyên nhân ngập lụt của Tam Kỳ và cái giải pháp để khắc phục cái tình trạng ngập lụt đó.
Ngoài những cái giải pháp như vậy thì.
Chúng ta nên giữ được các cái khu.
Khu trữ tự nhiên, bảo tồn các khu trữ tự nhiên như là hồ sông đầm.
Và các cái vùng hạ lưu ven sông Tam Kỳ, Bàn Thạch cũng như sông Trường Giang.
Chúng ta tránh trường hợp chúng ta quy hoạch và san lấp ở những cái vùng đó.
Thì nó sẽ ảnh hưởng nó rất là lớn đến cái mực nước của sông Tam Kỳ Bàn Thạch.
Bên cạnh đẩy nhanh nghiên cứu khoa học để tìm giải pháp phù hợp hoàn thiện quy hoạch chung của tỉnh.
Để khắc phục tình trạng ngập lụt thì Quảng Nam cũng cần có những giải pháp trước mắt.
Để người dân thích nghi với lụt, không để ảnh hưởng đến đời sống cũng như trật tự xã hội.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.